Tại Đà Nẵng, trong 10 năm qua, Hội Người mù thành phố Đà Nẵng đã nỗ lực thực hiện.
Cuộc vận động tăng cường đoàn kết, chủ động vươn lên, bình đẳng hòa nhập cộng đồng.
Và chương trình hành động việc làm xóa đói giảm nghèo do Trung ương Hội Người mù Việt Nam phát động.
Nhằm giúp hội viên được học nghề và có việc làm ổn định, thoát nghèo bền vững.
Chị Nguyễn Thị Phúc là một trong số 700 hội viên hội người mù thuộc 7 quận huyện trên địa bàn Đà Nẵng.
May mắn được Hội Người mù thành phố tạo điều kiện dạy nghề và bố trí làm việc ngay sau khi hoàn thành khóa học.
So với trước đây, công việc phân loại, đóng gói đũa tre hiện tại đã giúp chị có thu nhập bình quân.
Từ 4,5 đến 5 triệu đồng một tháng, bảo đảm chi phí sinh hoạt hàng ngày, giúp chị tự tin vươn lên hòa nhập cộng đồng.
Tôi rất vui mừng khi hội được tạo những hội viên nào vào được làm trong hội này là cũng đều có công việc làm.
Tôi cũng rất vui mừng và tôi cũng có, ví dụ tôi hỗ trợ cho những người không có thể đi được, bưng bê đồ.
Những người mù họ không thấy thì mình kéo hộ cho họ. Dọn dẹp thì có công việc gì tôi thấy phụ giúp được.
Cho những người kém hơn tôi thì tôi làm được hết.
Giúp các hội viên thoát nghèo bằng cách là dạy nghề rồi cho vay vốn từ cái quỹ quốc, từ cái ngân hàng chính sách xã hội.
Ngoài cái việc mà tổ chức sản xuất tập trung thì còn.
Các cái mô hình ví dụ như là dạy nghề sản xuất ở nhà, mình bao tiêu cái sản phẩm do người ta sản xuất ở nhà.
Nên họ rất là vui với cái thu nhập đó. Và chúng tôi cũng thấy hạnh phúc vì đã tạo được cái việc làm cho người lao động.
Hầu hết các hội viên hội người mù các cấp hội sau khi được đào tạo đều có việc làm và thu nhập ổn định.
Tùy thuộc vào sức khỏe, khả năng lao động của mình mà họ lựa chọn công việc khác nhau.
Như làm tăm tre, đũa tre hoặc massage, sông hơi, bấm huyệt.
Thu nhập bình quân đạt từ mức 700.000 đồng đến 5 triệu đồng một người một tháng.
Không chỉ giúp họ tự nuôi sống bản thân, góp phần trang trải sinh hoạt gia đình mà còn giúp xóa đi những mặc cảm, tự ti.
Hiện tại, người mù thuộc các hội cơ sở đều được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Gần 500 người mù được hưởng hỗ trợ 500.000 đồng một tháng.
Theo Nghị định 28 CP của Chính phủ.
Và 6 hội viên được tặng sổ tiết kiệm 9 triệu đồng. Đà Nẵng là một cái thành phố du lịch, cho nên là hội cũng quán triệt được cái việc là tạo cái việc làm ổn định thu nhập để hạn chế tối đa, thậm chí đến cái chỗ là không.
Còn hội viên lang thang xin ăn hoặc xin ăn biến tướng cũng như là bán hàng rong những phố quy định cấm để phục vụ.
Cùng với nỗ lực của Hội Người mù thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian tới đây, rất cần có sự chung tay của toàn xã hội trong việc dạy nghề và tạo việc làm cho hội người mù để họ thực sự vượt qua những khó khăn, chủ động vươn lên, bình đẳng, hòa nhập cộng đồng.